Với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Theo Ủy ban Xã hội của Quốc hội, vẫn còn không ít lao động tự do bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh phản ánh chưa tiếp cận.
Hồ Chí Minh và các quận huyện, Chủ tịch Phan Văn Mãi đề nghị thời gian tới cần xem xét mở thêm một số dịch vụ như quán ăn phục vụ tại chỗ hoặc các hoạt động sinh kế khác để tạo ra thu nhập cho người dân. Sau gần 20 ngày không có ca mắc COVID-19 mới ở cộng đồng,
Tính từ ngày 1 tháng 10, Đà Nẵng lại xuất hiện hai ca cộng đồng ở đường Lê Duẩn, quận Thanh Khê.
Nguồn lây là người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La vừa ban hành quyết định.
Về việc tạm dừng hoạt động của tổ công tác liên ngành tại các trạm kiểm soát phương tiện giao thông.
Phòng chống dịch COVID-19.
Bệnh viện Giã chiến Thới Hòa Bình Dương chỉ còn điều trị cho hơn 300 ca F0.
Và dự kiến đóng cửa vào cuối tháng 10 tới.
Đây là nơi cách ly, điều trị F0 lớn nhất cả nước, với sức chứa có thể lên tới 37.000 giường.
Sau hơn 3 tháng thất nghiệp, hàng chục ngàn người bán vé số dạo ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
sắp có việc làm trở lại khi sổ số kiên thiết chính thức hoạt động trở lại vào ngày hai mươi hai tháng mười
22 tháng 10. Sau đây là một số thông tin khác.
Tại chương trình nghị sự kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15, Chủ tịch Ủy ban Xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh.
Trình bày báo cáo thẩm tra về công tác phòng chống dịch COVID và tình hình thực hiện nghị quyết 30 của Quốc hội.
Theo Ủy ban xã hội, một lo ngại lớn hiện nay là tác động tiêu cực của dịch bệnh đến hoạt động sản xuất và kinh doanh.
Chỉ tính 8 tháng năm 2021 đã có 85.508 doanh nghiệp rút khỏi thị trường và ngừng kinh doanh.
Con số này không dừng lại mà tiếp tục gia tăng trong khi doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Có xu hướng giảm bình quân cả về vốn và số lao động đăng ký.
Đã có 87,2% doanh nghiệp bị ảnh hưởng tiêu cực, làm cho thị trường lao động khu vực chính thức có xu hướng thu hẹp.
Lực lượng lao động phi chính thức bị mất việc làm, phải tạm ngừng làm việc chiếm tỷ lệ lớn.
Một lượng lớn lao động dịch chuyển từ các tỉnh, thành phố lớn về quê tạo nguy cơ thiếu lao động nơi đi.
Gây ra đứt gãy chuỗi cung ứng lao động.
Vấn đề kinh tế cũng kéo theo nhiều hệ lụy về xã hội cần được quan tâm đúng mức.
Trong đó tác động của đại dịch về sức khỏe, thể chất và tinh thần, tâm lý xã hội là rất lớn nhưng chưa được đánh giá đầy đủ.
Việc làm, thu nhập, đời sống của người lao động bị ảnh hưởng nặng nề.
Nhất là đời sống của hộ nghèo, hộ cận nghèo và các đối tượng yếu thế.
Theo báo cáo của địa phương, có 2.093 trẻ em mồ côi do dịch bệnh COVID-19.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh là hơn 1.500 trẻ mồ côi.
Dù chính phủ đã kịp thời ban hành, thực hiện nhiều chính sách, biện pháp an ninh xã hội.
Nhưng còn gặp không ít khó khăn do người lao động đang thực hiện giãn cách xã hội nên không thể thực hiện các thủ tục để nhận hỗ trợ.
Nhiều địa phương không thể đáp ứng được nhu cầu kinh phí.
Nhiều lao động phi chính thức không có việc làm và thu nhập để đảm bảo cuộc sống.
Vẫn còn không ít lao động tự do, những người không đăng ký tạm trú bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Phản ánh là chưa tiếp cận được chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Có lúc có nơi đã xuất hiện tình trạng đói và thiếu đói trong số đối tượng mắc kẹt tại các địa bàn phong tỏa.
Giãn cách ở đô thị lớn, báo cáo thẩm tra của Ủy ban xã hội nêu rõ. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Sở Y.

đồng thời sở y tế phối hợp với các sở ngành căn cứ nghị quyết một trăm hai mươi tám của chính phủ
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện căn cứ hướng dẫn của Sở Y tế đánh giá cấp độ dịch để khẩn trương thực hiện đánh giá và báo cáo kết quả về Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố xong trong ngày 21 tháng 10. Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Sở Y tế đánh giá xác định cấp độ dịch của thành phố để làm căn cứ, từ đó đề ra các biện pháp kiểm soát dịch, đảm bảo tính thích ứng, an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thực hiện xong trong ngày 21 tháng 10. Đồng thời, Sở Y tế phối hợp với các sở, ngành căn cứ nghị quyết 128 của Chính phủ, chỉ thị số 18 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố để tham mưu xây dựng kế hoạch của thành phố về triển khai thực hiện nghị.
Quyết 128 trình Ủy ban nhân dân thành phố thông qua trong ngày 22 tháng 10. Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch COVID-19 tại các cơ sở giáo dục mầm non, phổ thông, trung tâm ngoại ngữ.
Tin học, cơ sở giáo dục kỹ năng sống và hoạt động giáo dục ngoài giờ, chính khóa trên địa bàn.
Tiêu chí thành phần 1, giáo viên, cán bộ, nhân viên trực tiếp tại cơ sở giáo dục.
Phải có mã QR xanh thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng y tế Thành phố Hồ Chí Minh hoặc sổ sức khỏe điện tử hoặc PC Covid.
Tiêu chí thành phần 2 liên quan đến số lượng trẻ, giáo viên, học sinh, cán bộ, nhân viên tập trung tối đa.
Trong một thời điểm tại cơ sở giáo dục.
Con số này sẽ do ngành y tế và Sở Giáo dục Đào tạo quy định.
Nhưng chi tiết quy định như thế nào thì chưa được công bố.
Riêng nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập tư thục chỉ được giữ dưới 15 em.
Tiêu chí thành phần 3 là khoảng cách tối thiểu giữa giáo viên, học sinh, nhân viên tại cơ sở có quy định riêng đối với mỗi khu vực.
Khoảng cách giữa mỗi người trong phòng học, phòng làm việc từ 1 mét trở lên.
Ở bên ngoài khoảng cách này là 2 mét.
Thực hiện đúng, trường được chấm đạt, có thời điểm không thực hiện đúng sẽ không đạt.
Ở tiêu chí thành phần 4, học sinh, giáo viên, cán bộ, nhân viên thường xuyên rửa tay với xà phòng, nước sát khuẩn trước khi vào lớp.
Có dụng cụ uống nước sạch riêng biệt cho mỗi người, thực hiện vệ sinh khử khuẩn bàn ghế, sàn nhà, nhà vệ sinh, sân chơi, bãi tập đúng quy định.
Tiêu chí thành phần 5 đề cập đến việc đeo khẩu trang khi làm việc, học tập tại cơ sở giáo dục trừ khi ăn uống.
Tiêu chí thành phần 6 là giáo viên, học sinh, cán bộ, nhân viên được kiểm tra nhiệt độ, khai báo y tế trước khi vào trường, phòng học, được phân buồng, đảm bảo đi một chiều khi vào trường, phòng học và ra về.
Tiêu chí thành phần 7 xét yếu tố phòng chăm sóc, giáo dục, phòng học, phòng cách ly và phương án phòng chống dịch COVID-19.
Tiêu chí thành phần 8 là về tổ an toàn COVID-19.
Tiêu chí thành phần 9, cơ sở giáo dục được đánh giá đạt nếu không tổ chức hoạt động hoặc tổ chức hoạt động bán trú, căng tin, xe đưa rước đảm bảo phòng chống dịch COVID theo quy định.
Tiêu chí thành phần 10 về tổ chức hoạt động sau 16 giờ 30 đối với bậc mầm non hoặc hoạt động bán trú với bậc phổ thông.
Theo bộ tiêu chí, các cơ sở giáo dục được đánh giá theo 3 mức, đạt 8 đến 10 tiêu chí, cơ sở được coi là mức độ an toàn cao, được tổ chức dạy học.
Các cơ sở ở mức độ an toàn nếu đạt 6 đến 7 tiêu chí, những nơi này được tổ chức hoạt động dạy học nhưng trong vòng 48 giờ phải khắc phục các tiêu chí thành phần không đạt để đạt ít nhất 8 tiêu chí thành phần.
Những cơ sở đạt dưới 6 tiêu chí thành phần là chưa đảm bảo an toàn, chưa được tổ chức hoạt động giáo dục, phải khắc phục các tiêu chí thành phần không đạt để đạt ít nhất 6 tiêu chí thành.
Tại cuộc họp giữa Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và các quận huyện, Chủ tịch Phan Văn Mãi đề nghị thời gian tới cần xem xét mở thêm một số dịch vụ như quán ăn phục vụ tại chỗ hoặc các dịch vụ sinh kế khác để tạo ra thu nhập cho người dân.
Các chuyên gia dịch tễ và kiểm soát nhiễm khuẩn ủng hộ thành phố mạnh dạn mở cửa hoạt động này.

Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội cũng ủng hộ Thành phố Hồ Chí Minh mở lại các hoạt động phục vụ ăn uống tại chỗ và mạnh dạn thực hiện các kế hoạch khôi phục kinh tế.
Theo ông, Thành phố Hồ Chí Minh có tỷ lệ tiêm vaccine rất cao, những trường hợp nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong đã được tiêm vaccine.
Ông Hùng cũng lưu ý rằng để đạt mục tiêu an toàn khi ăn uống tại chỗ thì quan trọng nhất là 5K, trong đó việc đảm bảo khoảng cách và môi trường thoáng khí là quan trọng nhất.
Do đó, khi cho phép các hoạt động phục vụ, ăn uống tại chỗ, ngành y tế và chính quyền địa phương nên lưu ý và tuyên truyền các điều kiện này.
Còn theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm, đối với hoạt động kinh doanh ăn uống.
Người phục vụ là nhóm nguy cơ cao nhất bởi họ thường xuyên tiếp xúc với nhóm người khác nhau, do đó người này phải luôn đeo khẩu trang, sát khuẩn thường xuyên và tiêm đủ liều vaccine.
Bác sĩ Khanh cũng đề xuất, sau khi hoạt động phục vụ ăn uống tại chỗ được khôi phục để đảm bảo an toàn dịch.
Chính quyền địa phương có thể đề nghị các hộ kinh doanh ký cam kết hoặc lập các đoàn hậu kiểm thường xuyên để rà soát việc tuân thủ quy định đảm bảo phòng dịch.
Ông phân tích giai đoạn trước đó, ở thành phố Hồ Chí Minh, ai mắc COVID-19 cũng có thể trở nặng do vaccine chưa được phủ rộng rãi.
Còn hiện nay, dịch chắc chắn đã lây chậm hơn, ngành y tế cũng có thể kiểm soát được tình hình, tỷ lệ tiêm vaccine đã rất cao.
Sau gần 20 ngày không có ca mắc COVID-19 mới ở cộng đồng từ ngày 1 tháng 10, Đà Nẵng lại xuất hiện 2 ca cộng đồng ở đường Lê Duẩn, quận Thanh Khê.
Nguồn lây là người về từ tp hcm.
Theo ghi nhận của CDC Đà Nẵng, đến chiều 20 tháng 10 đã có 8 F0, trong đó điểm Lê Duẩn có 6 F0 và 2 ca ghi nhận tại chốt kiểm dịch vào thành phố.
Bà Trần Thanh Thủy, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết, mặc dù xuất hiện nhiều ca F0 cộng đồng mới.
Nhưng chính sách phòng chống dịch của Đà Nẵng đến thời điểm này không có gì thay đổi.
Các ca mắc mới sẽ được khoanh vùng xử lý theo các quy định, hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Còn lại Đà Nẵng vẫn là trạng thái bình thường mới, là vùng dịch cấp độ 2, vùng vàng theo nghị quyết 128 của Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt, các biện pháp phòng chống dịch của người đến, về thành phố Đà Nẵng từ các địa phương khác vẫn áp dụng theo văn bản 7085 ban hành tối ngày 19 tháng
Theo đó, đối với người đến, về từ các địa phương ở cấp độ dịch 1 và cấp 2, tự theo dõi sức khỏe và thực hiện phòng chống dịch COVID-19 theo quy định hiện hành.
Đối với người đến, về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch là cấp độ 3 và 4, phải có xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước khi đến Đà Nẵng.
Test nhanh hoặc PCR.
Ở vùng 4, nếu đã tiêm đủ 2 liều vaccine hoặc đã dương tính nhưng khỏi bệnh thì cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày và 2 lần lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với đoàn công tác và lái xe vận chuyển hàng hóa, hành khách đến Đà Nẵng từ vùng dịch cấp độ 4, nếu lưu trú tại Đà Nẵng dưới 24 giờ.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ hoặc xét nghiệm tại các chốt kiểm dịch.
Đã tiêm ít nhất một mũi vaccine, di chuyển trên tuyến đường cố định theo kế hoạch công tác và không dừng đỗ tại các địa phương có dịch khác.
Nếu lưu trú tại Đà Nẵng trên 24 giờ thì cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và hai lần lấy mẫu xét nghiệm.
Trường hợp không đảm bảo điều kiện cách ly tại nhà thì phải cách ly tập trung hoặc tại các khách sạn có thu phí.
Trong trường hợp thuộc diện cách ly y tế nhưng muốn rời thành phố Đà Nẵng sớm hơn thời hạn thì phải có phương án được Sở Y tế thống nhất trước khi đến.
Về thành phố Đà Nẵng. Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La vừa ban hành quyết định về việc tạm dừng hoạt động của tổ công tác liên ngành.
Tại các trạm kiểm soát phương tiện giao thông phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, bắt đầu từ 12 h ngày 20 tháng 10, tạm dừng hoạt động của tổ công tác liên ngành.
Tại các trạm kiểm soát phương tiện giao thông phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở các huyện Vân Hồ, Phú Yên và Thuận Châu.
Thời gian qua, các tổ công tác liên ngành này của tỉnh đã hoạt động rất hiệu quả.
Góp phần bảo vệ và giữ vững vùng xanh cho Sơn La nói riêng và các tỉnh Tây Bắc nói chung.
Liên quan đến ca mắc covid mười chín được ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa Cuộc Sống ở thành phố Sơn La.
Đến nay, các lực lượng chức năng đã truy vết được 16 F1, 61 F2.
Tất cả các trường hợp này đều đã được cách ly theo quy định.
Hiện khoa khám bệnh và khu xét nghiệm của Bệnh viện Đa khoa Cuộc Sống đã được phong tỏa để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng thành phố Sơn La đang thông báo yêu cầu những ai đã đến Bệnh viện Đa khoa Cuộc Sống.
Từ 13h54 đến 17h30 ngày 19 tháng 10 thì liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được hướng dẫn chi tiết.
Thành phố Sơn La và tỉnh Sơn La yêu cầu người dân tiếp tục thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Phát huy vai trò chủ thể trong phòng chống dịch, quyết tâm không để dịch bệnh lây lan.
Thông tin từ CDC Bình Dương cho biết, tính từ đợt dịch thứ tư đến nay.
Tỉnh Bình Dương ghi nhận 226.353 ca mắc COVID-19, đã có 224.614 bệnh nhân xuất viện về nhà.
Trong 10 ngày qua, F0 xuất hiện tại Bình Dương mỗi ngày đến 4 con số.
Hiện Bình Dương chỉ có 8.000 F0 đang được điều trị tại các bệnh viện dã chiến, cơ sở điều trị COVID-19.
Trong đó, tại Bệnh viện Dã chiến Thới Hòa hiện chỉ còn 300 F0.
Bệnh viện dã chiến này vào thời điểm dịch bùng phát mạnh ở Bình Dương đã thu dung điều trị hơn 20.000 F0.
Trước đó, khi ca mắc COVID-19 ở Bình Dương ghi nhận mỗi ngày cao.
Khu điều trị này kế hoạch mở rộng và sức chứa lên đến 37.000 giường.
Theo Ban Quản lý Bệnh viện Dã chiến Thới Hòa, nếu duy trì số ca mắc giảm sâu và số bệnh nhân xuất viện như những ngày qua.
Đến cuối tháng 10 sẽ không còn bệnh nhân.
Đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương cho hay.
Đã có chủ trương đóng cửa bệnh viện dã chiến Thới Hòa vào cuối tháng 10 này.
Sau hơn 3 tháng thất nghiệp, hàng chục ngàn người bán vé số dạo ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Sắp có việc làm trở lại khi xổ số kiến thiết chính thức hoạt động trở lại vào ngày 22 tháng 10.
Bà Trần Thị Năm quê ở Vĩnh Long cho biết, bà sang Cần Thơ ở trọ và làm nghề bán vé số dạo đã gần 10 năm nay.
Lúc rảnh rỗi, bà còn đi rửa chén để phụ thêm cho các quán nhậu.
Suốt mấy tháng qua, dịch bệnh đã khiến bà mất việc làm, mỗi ngày phải sống nhờ vào sự hỗ trợ của chính quyền, các nhà hảo tâm.
Ngày 22 tháng 10 sẽ mở thưởng trở lại đài xổ số Vĩnh Long.
Như vậy, trước đó một ngày, bà Năm có thể lấy vé số đi bán trở lại.
Ông Nguyễn Thành Phong, bán vé số dạo ở quận Bình Thủy cho biết.
Trước dịch bệnh, mỗi ngày ông bán được khoảng 100 tờ vé số, nhưng hôm vừa rồi, chỉ trong buổi sáng đã bán được 200 tờ.
Hy vọng rằng dịch bệnh sẽ không còn, chúng tôi sẽ không bị thất nghiệp nữa.
Trường hợp ông Trần Văn Bảy, quận Ninh Kiều thì cẩn trọng hơn.
Ông Bảy nói, tôi nhận 100 tờ vé số Đài Vĩnh Long từ ngày 18 tháng 10 nhưng về nhà rồi để đó.
Trong ngày mai tôi mới đi bán, đành rằng cuộc sống khó khăn nhưng mọi thứ đều phải làm đúng quy trình.
Có việc làm trở lại, người lao động nghèo như chúng tôi rất hạnh phúc.
Ông Trần Minh Tâm, Chủ tịch công ty xổ số kiến thiết thành phố Cần Thơ cho biết.
Suốt thời gian qua, thành phố đã rất quan tâm, ưu tiên tiêm vaccine cho người bán vé số.
Giúp họ đủ điều kiện đảm bảo an toàn khi xổ số được phép hoạt động trở lại.
Đợt dịch bệnh vừa qua là khoảng thời gian xổ số kiến thiết phải tạm dừng hoạt động kéo dài nhất từ trước tới nay.
Với hơn 3 tháng, 15 kỳ mở thưởng, kéo theo đó, hàng ngàn người bán dạo ở khu vực phía Nam đã bị mất việc làm.
Các công ty xổ số đã chi ra số tiền hàng trăm tỷ đồng hỗ trợ người bán vé số dạo trong thời gian thất nghiệp.
Ngoài ra, sự hỗ trợ và tấm lòng của các nhà hảo tâm đã tiếp thêm động lực để người bán dạo vượt khó. Bản tin toàn cảnh Covid sáng 21.
Tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.